Mở đầu bản tin là thông tin từ Bến Tre.
Bảy bị cáo trong vụ án giết người xảy ra vào rạng sáng ngày 27 tháng 3 năm 2022.
Vừa bị đưa ra xét xử và tuyên án vào ngày hôm qua.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, Lê Trường Duy cùng với 6 người bạn tổ chức ăn nhậu tại quán.
Ở khu vực cầu Kênh Sáng, xã Sơn Đông, thành phố Bến Tre.
Tại đây, Lê Trường Duy kể lại sự việc đã xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên khác.
Sau đó rủ nhóm bạn đi tìm người này để đánh khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó cả nhóm đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Sau một ngày xử án, xét tính chất mức độ phạm tội của các đối tượng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Trường Duy 10 năm tù giam.
Về tội cố ý gây thương tích.
Các bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 11 năm tù đến 5 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Mâu thuẫn cãi vã rồi dẫn đến xô xát đánh nhau khiến một người tử vong.
Vụ việc vừa xảy ra trên địa bàn phường Hà Lâm, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Khoảng 14 h 30 phút cùng ngày, công an tỉnh nhận được thông tin từ quần chúng nhân dân.
Tại khu vực đối diện sân vận động Hà Lầm thuộc tổ 1 khu 6 phường Hà Lầm, thành phố Hạ Long.
Đã xảy ra vụ xô xát đánh nhau làm một người tử vong.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo.
Các phòng nghiệp vụ chức năng và công an thành phố Hạ Long tập trung lực lượng điều tra làm rõ vụ việc.
Hai đối tượng có liên quan đến vụ việc gồm Nguyễn Đức Việt sinh năm 2002.
Trú tại phường Bồ Đề, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và Nguyễn Việt Dũng sinh năm 1988, trú tại tổ 2 khu 5 phường Việt Hưng, thành phố Hạ Long.
Cho đến nay, hai đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Công an tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, công an thành phố Hạ Long.
Khẩn trương tiến hành xác minh điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong thời gian vừa qua xảy ra không ít vụ án liên quan đến hoạt động đòi nợ.
Núp bóng danh nghĩa các công ty tài chính, công ty luật.
Nhưng thực chất là các đường dây tội phạm hoạt động có tổ chức và đòi nợ theo kiểu xã hội đen.
Ghi nhận chỉ trong thời gian ngắn, lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Đã liên tiếp triệt phá nhiều đường dây ổ nhóm hoạt động đòi nợ kiểu xã hội đen.
Với thủ đoạn như là đe dọa, chửi bới, khủng bố tinh thần, cắt ghép ảnh, cắt ghép clip.
Để bôi nhọ danh dự nạn nhân. Tất cả nhằm tạo sức ép để buộc khách hàng phải trả tiền.
Người phụ nữ này không hề vay nợ tiền của ai hay tổ chức nào.
Nhưng trong một thời gian dài, chị liên tục bị các số điện thoại lạ gọi đến quấy nhiễu.
Đe dọa phải thúc ép một người quen trả món nợ cho các đối tượng này.
Chị cảm thấy rất bức xúc vì cuộc sống bị đảo lộn, bất an.
Tôi thường xuyên bị các đối tượng gọi điện đến để đòi nợ.
Trong khi bản thân tôi không nợ nần ai, bất kể có một khoản nợ xấu nào là không có.
Không hề vay mượn gì nhưng mà rất hay gọi điện đến.
Mà làm ảnh hưởng đến đời sống rất là nhiều, tức là gọi liên tục.
Từ những thông tin trình báo của nhiều người dân tại Hà Nội.
Về tình trạng bị các đối tượng gọi điện đe dọa đòi các khoản nợ.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an.
Đã xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá.
Tính đến nay, ban chuyên án đã khởi tố tạm giam 31 bị can.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trong giai đoạn gần đây thì cũng thấy là rất nhiều bị hại.
Cũng như là người dân bị các đối tượng gọi điện đe dọa.
Cũng như là cắt ghép hình ảnh.
Chúng tôi cũng đã cố gắng xác minh và quyết tâm.
Xác minh để làm rõ các đối tượng cũng như các công ty.
Có hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Cũng như là cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Và kiên quyết để xử lý triệt để đối với loại tội phạm này.
Cơ quan công an đã làm rõ trong đường dây này.
Trần Hồng Tiến, 49 tuổi, trú tại tp hcm.
Là giám đốc điều hành hoạt động của hệ thống công ty đòi nợ.

Trần Hùng Tiến cùng một số đối tượng khác thành lập 7 công ty.
Với hơn 100 nhân sự có nhiệm vụ gọi điện đòi nợ.
Các công ty này thường mua các khoản nợ mà khách hàng đã vay.
Của công ty tài chính và một số tổ chức tín dụng khác.
Nhưng không có khả năng trả.
Giá mỗi gói nợ bằng khoảng từ 12 đến 15% tổng số tiền khách nợ.
Từ khi luật đầu tư sửa đổi quy định cấm các doanh nghiệp dịch vụ đòi nợ thuê có hiệu lực.
Thì nổi lên tình trạng một số ngân hàng, một số công ty tài chính.
Được cấp phép hoạt động cho vay có quy định chặt chẽ.
Về việc xử lý và thu hồi pháp luật.
Tuy nhiên, quá trình thu hồi nợ đối với các khoản vay khó đòi, nhất là khoản vay tín chấp.
Một số công ty lấy danh nghĩa là tư vấn pháp lý và hỗ trợ quyền thu hồi nợ.
Thì sử dụng nhân viên gọi điện nhắn tin cho các khách vay yêu cầu là trả tiền.
Và gọi điện là đe dọa cũng như là gọi điện với những người thân trong gia đình của người vay ấy.
Và cắt ghép các hình ảnh.
Đăng tải lên mạng mục đích là bôi xấu, bôi nhọ và hạ uy tín.
Để cho người vay buộc phải trả tiền.
Dữ liệu từ hệ thống quản trị của các công ty cho thấy.
Từ tháng 7 năm 2018 đến hết năm 2022.
Nhóm đã thu mua hơn 330.000 hợp đồng vay nợ.
Có tổng tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Đã đòi được khoảng 500 tỷ đồng.
Thực tế cho thấy đã có hàng nghìn người dân là nạn nhân của các đường dây tội phạm này.
Họ không có bất cứ khoản nợ nào.
Theo đó, trong thời gian tới.
Lực lượng công an cả nước sẽ tiếp tục đấu tranh chấn áp mạnh với loại tội phạm này.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm để tạo sức gian đe.
Vận chuyển trái phép 11 kg ma túy đá.
Đối tượng Phạm Văn Cường, chú ở thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với công an huyện Đức Thọ.
Lực lượng phòng chống ma túy hải quan tỉnh bắt giữ.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Tại km 17 quốc lộ 8A thuộc địa phận thôn Thạch Thành, xã Tùng Ảnh.
Huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Các lực lượng phối hợp đã mật phục chặn bắt Phạm Văn Cường.
Khi đối tượng này đang di chuyển trên xe taxi.
Qua khám xét phát hiện dưới ghế nơi Phạm Văn Cường ngồi.
Có một ba lô màu đen.
Bên trong có chứa 11 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Cường khai nhận số ma túy này được các đối tượng người Lào.
Vận chuyển qua biên giới và tập kết tại km 22 quốc lộ 8A.
Đoạn thuộc xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Cường được thuê nhận và vận chuyển số ma túy này vào tỉnh Quảng Nam.
Với số tiền công 80 triệu đồng.
Cũng với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng Giàng A Kỷ, chú xã Hủy 1, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Sơn La chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị chức năng bắt quả tang.
Tại khu vực xã Hủy 1, huyện Sông Mã.
Vật chứng thu giữ gồm hơn 11.300 viên hồng phiến.
Và hơn 1 kg thuốc viện cùng một số vật chứng liên quan khác.
Giàng A Kỷ khai nhận lấy số ma túy trên.
Tại khu vực biên giới về để bán kiếm lời.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về đường dây tổ chức cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Thực hiện kế hoạch đấu tranh chuyên án.
Đưa đón người xuất nhập cảnh trái phép.
Vào lúc 15 h ngày năm tháng 3.
Tại khu vực biên giới cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Và phòng trinh sát Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Chủ trì phối hợp với cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng quốc tịch Trung Quốc.
Đang trên đường băng rừng vượt biên trái phép sang Lào.
Tại thời điểm bị bắt, cả hai đối tượng đều không xuất trình.
Được hộ chiếu và giấy tờ liên quan.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng bắt giữ thêm.
Đối tượng Nguyễn Cảnh quê ở tỉnh Hà Tĩnh.
Theo lời khai, đối tượng Nguyễn Cảnh đã nhận lời.
Một người phụ nữ Lào đưa hai người quốc tịch Trung Quốc trên.
Từ huyện Can Lộc lên khu vực biên giới cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Để lấy 10 triệu đồng tiền công.
Thông tin liên quan đến ma túy.
Sau đối tượng trong một đường dây hoạt động liên tỉnh.
vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ.
Cụ thể vào tối ngày bốn tháng 3.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Bùi Văn Tiến.
Đang tàng trữ gần 180 viên thuốc lắc.
Và gần 50 gram ketamin.
Đấu tranh với Tiên, cơ quan công an lần lượt bắt giữ.
thêm năm đối tượng khác trú tại Hải Phòng và Quảng Ninh.
Tổng số tăng vật thu giữ được là 400 viên thuốc lắc.
Và gần 100 gram ketamin.
Hiện vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Cũng liên quan đến ma túy.
Tại Nghệ An, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vinh.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Tất Tài, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại khối 1 phường Cửa Nam thành phố Vinh.
Về hành vi mua bán.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ ngày 27 tháng 2.
Đội cảnh sát kinh tế công an tp Vinh.
Bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tất Tài.
về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ 20.
Gam ma túy các loại.
Đặc biệt trong số các loại ma túy.
Mà lực lượng công an thu giữ của Tài.
Có loại ma túy mới xuất hiện trên thị trường.
Là ma túy nước vui.
Đây là loại ma túy mới xuất hiện trên địa bàn.
Là loại ma túy tổng hợp.
Dạng bột được đóng thành.
Từng gói nhỏ với bao bì hình ảnh.
Màu sắc bắt mắt, thu hút giới trẻ.
Và ngụy trang tránh sự phát hiện.
Của lực lượng chức năng.
Tài là đối tượng có hai tiền án về tội gây dối.
Trật tự công cộng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện công an thành phố Vinh.
Đang điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến vụ cướp ngân hàng.
Sacombank tại tp hcm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Cho biết nghi phạm cuối cùng.
Đã ra đầu thú.
Cụ thể sau khi.
Được cơ quan công an vận động tích cực.
Ngày bảy tháng 3, Hà Vĩ Toàn.
trú tại quận 5 tp hcm.
Đã đến trụ sở công an quận 8 đầu thú.
Toàn khai đã cùng với.
Trương Minh Thiện và Trương Vĩnh Sương.
Dùng súng đe dọa cướp tài sản.
Tại phòng giao dịch Phú Lợi của Sacombank.
Vào ngày 3 tháng 3 vừa qua.
Trong đó Sương là người ở ngoài canh chừng.
Thiện dùng súng bắn đạn nhựa.
đe dọa những người có mặt ở quầy giao dịch.
Yêu cầu đưa tiền, còn Toàn đi xung quanh.
Để lấy tiền nhưng không tìm thấy.
Nên cả hai đã lập tức tẩu thoát.
Lợi dụng tình cảm đồng hương để mượn xe máy.
Rồi chiếm đoạt tài sản. Phan Tấn Hưng.
Tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Hưng và anh Lê Tấn Dương.
Hiện đang làm việc trên địa bàn.
Phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu.
Là bạn bè cùng quê ở thành phố Huế.
Đầu tháng 1 năm nay, Hưng vào Đà Nẵng.
và gặp anh Dương để mượn xe máy.
Hiệu Honda Airblade trong một ngày.
Di chuyển quanh thành phố.
Tuy nhiên sau một ngày, anh Dương liên lạc với Hưng.
Nhưng không được, đồng thời phát hiện.
Giấy tờ xe mình để trong ví cũng không còn.
Nên trình báo sự việc đến cơ quan công an.
Sau quá trình xác minh, công an quận Hải Châu.
Đã triệu tập được Hưng.
Để làm rõ vụ việc.
Tại đây, Hưng thừa nhận đã mang xe máy của anh Dương.
Đi cầm cố được 20 triệu đồng.
Dùng vào việc đánh bài và tiêu xài cá nhân.
Sau đó Hưng.
Theo phụ xe khách đường dài.
Và chặn mọi liên lạc với bị hại.
Cho đến thời điểm bị phát hiện.
Thưa quý vị, chúng ta đều biết rằng.
Thanh thiếu niên là lứa tuổi chưa hoàn thiện.
Về tâm sinh lý, thiếu kỹ năng.
Kiểm soát cảm xúc, rất dễ hành động.
Bột phát và dễ bị rủ dê.
Lôi kéo. Điển hình là việc.
Các nhóm thanh thiếu niên thích tham gia.
Các vụ đua xe trái phép với mục đích.
Là tìm cảm giác lạ trên đường phố.
Hoặc là thể hiện bản thân mình.
Ban đầu có thể chỉ là những hành vi.
Thiếu ý thức, nhưng nếu không được.
Xử lý nghiêm khắc thì khó có thể tránh được.
Những hậu quả nặng nề cho chính.
Bản thân các em và cả những người xung quanh.
Đêm ngày 24 tháng 2.
Năm 2023 trên tuyến.
Đường tránh quốc lộ 30, đoạn đường.
Nối dài từ khóm Bình Hưng, xã Bình Thạnh.
Đến khóm An Lợi, phường An Bình A.
Thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Một nhóm thanh thiếu niên khoảng 30 người tụ tập.
Chạy xe rú ga nẹt bô gây rối.
Trật tự công cộng. Công an thành phố Hồng Ngự.
Đã khẩn trương phối hợp với phòng cảnh sát.
Giao thông công an tỉnh Đồng Nai và các lực lượng.
Có liên quan tổ chức vây bắt.
Khi thấy lực lượng công an, nhóm.
Thanh thiếu niên rồ ga bỏ chạy.
Một số thanh thiếu niên thì lái xe xuống.
Kênh mương, ngụy trang cất giấu phương tiện.
Rồi chạy bộ tẩu thoát nhưng bất thành.
Kết quả đã bắt giữ được.
Bảy đối tượng tham gia gồm.
nam một nữ 30 xe mô tô.
Các loại, 23 điện thoại di động.
Và một số giấy tờ có liên quan.
Quá trình điều tra.
Ban đầu thì chúng tôi xác định rằng.
Các đối tượng này có dấu hiệu của.
Cái tội phạm là gây rối trật tự công cộng.
Đua xe và tổ chức đua xe trái phép.
Công an thành phố sẽ.
Khẩn trương điều tra xác minh.
Đề xuất xử lý nghiêm theo quy định.
Của pháp luật về các cái hành vi vi phạm.
Của pháp luật hình sự, những trường hợp.
Mà không đủ yếu tố.
Cấu thành tội phạm về pháp luật hình sự.
Thì công an thành phố sẽ xử lý hành chính theo đúng.
Quy định của pháp luật.
Đa phần các đối tượng tham gia đua xe trong độ tuổi.
Từ 17 đến 20 tuổi.
Trú tại các địa bàn lân cận như huyện Hồng Ngự.
Tân Hồng, Tam Nông.
Qua kiểm tra 30 chiếc xe, trong đó có.
Phương tiện, thay đổi đặc tính điều kiện.
Hoạt động của xe như.
Thay pô, xoáy nòng, thay đổi bánh đùm.
Dĩa và các bộ phận thiết kế của xe.
Nhằm tạo cho chiếc xe nhẹ nhàng.
Chạy tốc độ cao, phân khối lớn.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, ảnh hưởng đến tinh thần của những người xung quanh. Nhờ lực lượng chức năng, anh em cảnh sát giao thông thường xuyên đi tuần tra trên tuyến đường.
ảnh hưởng đến tinh thần của những người xung quanh
Bước đầu làm việc, một số thanh thiếu niên.
Tham gia đua xe cho biết đã nhắn tin.
Trên mạng xã hội rủ nhau đua xe.
Số còn lại thì tham gia cổ vũ.
Khi hỏi phụ huynh có con tham gia đua xe.
Cho thấy việc quản lý con em mình.
Còn lỏng lẻo, con đi đâu?
Làm gì? Con xin tiền để độ xe.
Nhiều gia đình cũng chẳng biết.
Cho đến khi mời phụ huynh đến công an làm việc.
Thì có những lời biện minh theo kiểu.
Con nhà tôi ngoan lắm.
Công an thành phố cũng đã.
Khuyến nghị đối với bà con.
Nhân dân và những người thân.
Có các em là.
Ở cái độ tuổi mới lớn là thanh thiếu niên.
Là nam, nữ.
Là hạn chế.
Không mua các cái xe.
Phân khối lớn.
Xe tốc độ cao.
Công an thành phố cũng sẽ tăng cường.
Xử lý nghiêm các hành vi.
Đối với các em là đua xe.
Lạng lách đánh võng.
Tập trung đông người các cái giờ cao điểm.
Làm ảnh hưởng tới trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng trên địa bàn thành phố.
Đua xe trái phép là hành vi.
Coi thường pháp luật gây ảnh hưởng xấu.
Đến tình hình an ninh trật tự.
Gây tâm lý hoang mang bức xúc trong người dân.
Thậm chí gây ảnh hưởng đến tính mạng của người dân.
Kể cả đối tượng tham gia đua xe.
Vì vậy, cần lên án.
Và xử lý nghiêm.
Một vụ tai nạn nghiêm trọng vừa xảy ra.
Trên quốc lộ 20 đoạn qua.
Thị trấn Đạ Mơ ri, huyện Đạ Hoai.
Tỉnh Lâm Đồng khi một chiếc xe bán tải.
Đang lưu thông đột ngột lao qua bên trái đường.
lao trực diện vào hai xe máy.
Khiến ba người thương vong.
Thông tin ban đầu.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra.
Vào khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay.
mùng 8 tháng 3 trên quốc lộ 20.
Đoạn qua ngã ba Bà Sa.
Thị trấn Đạ Mơ ri, huyện Đạ Hoai.
Xe bán tải do lái xe Phan Văn Xuân.
ngụ tại xã Hà Lâm, huyện Đạo Hoai.
Điều khiển theo hướng từ.
Thành phố Hồ Chí Minh đi Bảo Lộc.
Đột ngột lao qua bên trái đường.
lao trực diện vào hai xe máy.
Đang lưu thông theo hướng ngược lại.
Vụ tai nạn khiến một xe máy bị cuốn vào gầm xe bán tải.
Chiếc xe máy còn lại văng ra xa.
Hậu quả ông Huỳnh Ngọc Phú.
chú thị trấn Đạm Ri.
Tử vong trên đường đến trạm y tế cấp cứu.
Hai người đi xe máy còn lại.
Gồm bà Phạm Thị Thanh Phương.
Và ông Vũ Thanh Long.
Cùng chú tại thị trấn Đạ Mơ ri.
Bị thương nặng đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra.
Cơ quan chức năng đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Phục vụ công tác điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã huy động.
Xe chữa cháy chuyên dụng, 6 máy bơm.
Công suất lớn cùng hơn 50 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đội cảnh sát chữa cháy khu vực huyện Vũng Liêm.
Lực lượng công an huyện Vũng Liêm.
Và lực lượng cơ sở đã tích cực chữa cháy.
Tại công ty nhang Đại Thành.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay.
8 tháng 3, công ty Nhang Đại Thành.
Đóng trên quốc lộ 53.
thuộc địa bàn ấp An Thành Tây.
Xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm.
Xảy ra cháy lớn, lực lượng chữa cháy cùng với phương tiện.
Đã có mặt kịp thời. Tuy.
Nhang thành phẩm, vỏ bao bì, hộp nhang.
Nên lửa vẫn cháy âm ỉ.
Khói ngút lên ở nhiều nơi trong kho.
Lực lượng chuyên nghiệp đã phải tăng cường thêm người.
Và phương tiện mới có thể dập tắt được đám cháy.
Ước thiệt hại ban đầu khoảng 900 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang.
Khẩn trương tổ chức khống chế.
Không cho lửa cháy lan sang các khu vực xung quanh.
Đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân.